Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ chiều tối và đêm nay, không khí lạnh được tăng cường mạnh xuống khu vực phía bắc của nước ta.
Gây ra mưa rông rải rác cho các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Đồng thời khiến cho nền nhiệt giảm mạnh, xuất hiện rét đậm rét hại.
Vùng núi cao có nơi xảy ra mưa tuyết băng giá.
Dự báo đợt rét đậm này có thể kéo dài nhiều ngày, gây ảnh hưởng đến cây trồng vật nuôi.
Vì vậy người dân cần chủ động có các biện pháp bảo vệ.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa.
Nhưng lượng không quá nhiều. Còn về nhiệt độ tại đây cũng có xu hướng giảm mạnh.
Cao nhất trong ngày chỉ xung quanh ở ngưỡng là 15 mười 17 độ, trời rét đậm rét hại.
Vùng núi cao có nơi dưới 0 độ. Người dân cần chủ động mặc đủ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Tại Trung Bộ, từ ngày 22 đến ngày 24, khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Cùng với đó.
Nền nhiệt độ cũng giảm nhanh, trời chuyển rét đậm rét hại ở các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Ở phía nam của đèo Hải Vân, Đà Nẵng đến khu vực Quảng Nam.
Có mưa rông rải rác với nhiệt độ giảm dần, cao nhất ở ngưỡng là 25 hai mươi 27 độ.
Trong khi đó, phần Nam Trung Bộ do nằm xa khối không khí lạnh.
Nên thời tiết phổ biến là ít mưa với mức nhiệt độ trưa chiều.
Đạt ở ngưỡng là 27 ba mươi độ.
Đang trong thời kỳ mùa khô nên khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới trời không mưa.
Ngày có nắng nhiều với mức nhiệt ngày đêm là từ 14 đến 29 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Với các tỉnh thành Nam Bộ thì tại đây thời tiết vẫn ổn định.
Khi có nắng nhiều và là nơi có nền nhiệt độ cao nhất trên cả nước.
Với mức nhiệt độ từ 20 đến.